Ngay sau khi được bầu làm Chủ tịch Hạ viện Mỹ sau 15 vòng bỏ phiếu.
Trưa ngày 7 tháng 1 theo giờ Việt Nam, ông Kevin McCarthy tuyên bố sẽ nỗ lực chấm dứt hoạt động.
Chỉ tiêu công lãng phí, chi tiêu công lãng phí và ngăn chặn tình trạng nợ quốc gia phình to.
Phát biểu tại phiên họp Hạ viện, tân Chủ tịch Hạ viện McCarthy cam kết ngừng chi tiêu công lãng phí.
Giảm giá hàng tạp hóa, xăng, ô tô, nhà ở và ngăn tình trạng nợ quốc gia ngày càng gia tăng.
Chính khách Đảng Cộng hòa này khẳng định Hạ viện sẽ giải quyết các thách thức dài hạn của nước Mỹ.
Trong đó có vấn đề nợ công, và Quốc hội Mỹ cần có tiếng nói thống nhất.
Theo ông McCarthy, Hạ viện cũng đang lên kế hoạch thành lập một ủy ban chọn lọc lưỡng đảng về Trung Quốc.
Nhằm tìm ra cách đưa hàng trăm nghìn việc làm quay trở lại nước Mỹ.
Trước đó cùng ngày, sau 15 vòng bỏ phiếu, ông McCarthy đã được bầu làm Chủ tịch Hạ viện Mỹ với 216 phiếu bầu.
Qua đó kết thúc 4 ngày đấu đá nội bộ gay gắt giữa các thành viên Đảng Cộng Hòa.
Tổng thống Joe Biden thuộc đảng Dân Chủ đã chúc mừng chiến thắng của ông McCarthy.
Và tuyên bố sẵn sàng phối hợp cùng các chính trị gia đối thủ.
Bởi đã đến lúc cần điều hành đất nước một cách có trách nhiệm và đảm bảo chính giới đặt lợi ích của các gia đình Mỹ lên trước tiên.